Tại sân vận động Hàng Đẫy Hà Nội, Hội cổ động viên bóng đá Hà Nội bắt tay cùng Hội cổ động viên bóng đá miền Bắc.
Đang khẩn trương hoàn thành các công tác chuẩn bị để phục vụ cho hàng chục nghìn cổ động viên xem trận bán kết chiều nay.
Nơi đây hứa hẹn sẽ trở thành một chảo lửa.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Và thời tiết lúc này thì đang mưa rất là to, thế nhưng những hoạt động để chuẩn bị cho sự cổ vũ.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn đang được các bạn cổ động viên diễn ra.
Và ngay sau đây thì tôi sẽ thực hiện một cuộc phỏng vấn ngắn đối với những bạn cổ động viên đang có mặt tại đây.
Xin chào các bạn. Các bạn có thể cho biết là để chuẩn bị cho cổ vũ thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo chiều nay.
thì các bạn đã có những hoạt động gì hay không
Bọn em đã có chuẩn bị hình dáng.
Sticker, băng rôn đội đầu và miếng dán để.
Bán phục vụ cho các bạn đến xem trận tiết học chiều nay ạ.
Vậy thì đối với bạn, bạn dự đoán tỷ số trong cuộc đấu chiều nay là như thế nào?
Em dự đoán là chiều nay chúng ta sẽ giữ hòa được tỷ số 0-0 trong những phút đá chính và phải đá đến hiệp phụ ạ.
Mặc dù sáng nay Hà Nội có mưa lớn nhưng không khí chuẩn bị cho trận đấu đỉnh cao của đội tuyển Olympic Việt Nam vẫn diễn ra đầy hứng khởi.
Kỳ tích của các cầu thủ đã tạo động lực lớn cho người hâm mộ nước nhà về một niềm tin vào chiến thắng trước đối thủ hàng đầu châu lục.
Trên sân vận động Hàng Đẫy, các công nhân đã đội mưa gấp rút lắp màn hình LED ngoài trời để phục vụ người hâm mộ theo dõi trận bán kết của Olympic Việt Nam.
Và ngay lúc này thì các bạn cổ động viên sẽ gửi một lời chúc đến đội tuyển Olympic Việt Nam trong trận đấu chiều nay.
Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch.
Vâng, xin cảm ơn các bạn và hy vọng rằng với những sự tin tưởng của các bạn cổ động viên thì đội tuyển Olympic Việt Nam sẽ viết nên một trang sử mới cho bóng đá Việt Nam.